Nhằm phát triển thủy sản theo hướng sản xuất hàng hóa, tạo ra sản phẩm có năng suất, chất lượng, khả năng cạnh tranh cao, đáp ứng được nhu cầu tiêu dùng trong và ngoài tỉnh, tiến tới xuất khẩu, tỉnh Tuyên Quang đang tập trung phát triển nuôi 5 loại cá đặc sản gồm cá chiên, cá bỗng, cá dầm xanh, cá anh vũ và cá lăng.
Để khuyến khích các hộ nông dân, doanh nghiệp đầu tư mở rộng quy mô, phát triển mạnh số lượng lồng nuôi các đặc sản trên sông, hồ thủy điện. Đặc biệt, định hướng phát triển lồng nuôi có kích thước lớn trên 100 mét khối và xác định đây là bước đột phá nhằm khai thác tiềm năng thế mạnh của địa phương và duy trì thương hiệu ngũ quý, các đặc sản của tỉnh.
Được biết, tỉnh Tuyên Quang phấn đấu đến năm 2025, tổng sản lượng thủy sản đạt hơn 9.700 tấn, trong đó các đặc sản là hơn 1.140 tấn.